Thưa quý vị, bí quyết thành công đối với nhà kinh doanh là ở sự trung thực. Xét kỹ ra, người ta giàu nghèo ở tâm đức, ở lòng ngay thẳng, khoan hậu với người. Đấy cũng là.